Của Đan Mạch liên quan đến an ninh quốc gia. Trong khi đó, Thụy Điển cho biết nước này cũng đang nghiên cứu các cách thức để áp đặt những giới hạn pháp lý đối với các hành động báng bổ kinh Koran. Chính quyền quân sự Niger mới đây đã yêu cầu đại sứ Pháp tại Niamey phải rời nước này trong vòng 48 giờ.
Quyết định này là nhằm đáp trả việc đại sứ Pháp tại Niamey từ chối đáp lại lời mời tham gia một cuộc họp của chính quyền quân sự tại Niger.
Và các hành động khác của chính phủ Pháp mà trái với lợi ích của Niger.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Pháp tuyên bố những người theo chủ nghĩa đảo chính ở Niger không có thẩm quyền.
Yêu cầu đại sứ Pháp ở Niamey rời đi bởi việc chấp thuận của đại sứ Pháp đến từ chính quyền được bầu hợp pháp của Niger. Bộ.
Này cho biết thêm, Pháp đã lưu ý đến yêu cầu của những người làm đảo chính ở Niger.
Và phía Pháp sẽ tiếp tục đánh giá các điều kiện an ninh và hoạt động của đại sứ quán tại Niamey.
Quyết định của chính quyền quân sự Niger được đưa ra sau hàng loạt tuyên bố và biểu tình thù địch nhằm vào phía Pháp.
Kể từ khi quân đội Niger lật đổ Tổng thống Mohamed Bazoum vào ngày 26 tháng 7.
Các nhà lãnh đạo quân sự ở Niger đã cáo buộc Paris muốn can thiệp quân sự vào nước này để khôi phục chính quyền Bazoum.
Và cho rằng Cộng đồng Kinh tế các nước Tây Phi ECOWAS là một tổ chức do Pháp điều hành.
Chương trình tăng lãi suất tại Mỹ có thể vẫn chưa dừng lại.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã để ngỏ khả năng có thể tiếp tục tăng lãi suất để đảm bảo kiềm chế tốt lạm phát.
Theo tuyên bố của Chủ tịch Fed Jerome Powell, Fed sẽ xử lý thận trọng vấn đề này trong các cuộc họp sắp tới.
Người đứng đầu Ngân hàng Trung ương Mỹ cho biết lạm phát vẫn ở trên mức mà các nhà hoạch định chính sách chấp nhận được.
Ông nhấn mạnh Fed sẽ vẫn linh hoạt.
Trước động thái tiếp theo. Với những dữ liệu công bố trong hè qua khi lạm phát có xu hướng giảm.
Chủ tịch Powell cho biết còn quá sớm để tuyên bố chiến thắng.
Theo Cục Thống kê Lao động Mỹ, tháng 6 và tháng 7 đều chứng kiến tốc độ tăng giá giảm bớt.
Với lạm phát cơ bản tăng 0,2% mỗi tháng.
Bài phát biểu của Chủ tịch Fed diễn ra sau 11 lần tăng lãi suất.
Đã đẩy lãi suất cơ bản của Fed lên phạm vi 5,25% đến 5,5%, mức cao nhất trong hơn 22 năm.
Ngoài ra, Fed đã giảm bảng cân đối kế toán xuống mức thấp nhất trong hơn 20 năm.
Tung ra thị trường khoảng 960 tỷ đô la Mỹ trái phiếu kể từ tháng 6 năm 2022.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Với mức nhiệt 33 độ C ghi nhận vào ngày 23 tháng 8.
Thành phố Milan, phía bắc Italia đã trải qua ngày có nhiệt độ trung bình cao nhất trong 260 năm qua.
Cơ quan bảo vệ môi trường cấp vùng của Italia cho biết đây là ngày nóng nhất kể từ năm 1700.
Mức nhiệt kỷ lục của Milan trước đó là 32,8 độ C, được ghi nhận vào ngày 11 tháng 8 năm 2003.
Theo cơ quan trên, các ngày 23 và 24 tháng 8 là những ngày nóng nhất mùa hè trên toàn bộ vùng Lombardy bao quanh Milan.
Nhiệt độ trong ngày tại một số thị trấn tại đây đã lên tới hơn 40 độ C.
Thời tiết nóng dữ dội và bất thường cũng được ghi nhận ở dãy núi Alper của Italia.
Trước đó, thủ đô Rome của Italia đã ghi nhận nhiệt độ cao kỷ lục 41,8 độ C vào tháng 7 vừa qua.
Khi phần lớn các nước khu vực Nam Âu hứng chịu cái nóng thiêu đốt trong mùa hè.
Nắng nóng khiến tình trạng cháy rừng trở nên tồi tệ.
Buộc các chính phủ phải ban bố cảnh báo y tế và gây gián đoạn nhiều kỳ nghỉ của du khách.
Liên minh châu EU đã cấp phép tiếp thị vaccine dạng tiêm Abrysvo do hãng dược phẩm Pfizer của Mỹ bào chế.
Nhằm bảo vệ trẻ sơ sinh khỏi virus hợp bào hô hấp RSV.
Căn bệnh do virus trên gây ra trong trường hợp xấu nhất có thể dẫn đến viêm phổi và viêm tiểu phế quản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8 vừa qua, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cũng đã cấp phép sử dụng loại vaccine này cho trẻ sơ sinh.
Theo Ủy ban châu Âu, việc cấp phép sử dụng Abrysvo cho trẻ sơ sinh và cả người lớn tuổi được thực hiện trước thời điểm châu Âu bước vào mùa thu và mùa đông.
Giai đoạn số ca mắc các bệnh do virus thường tăng cao.
Việc tiêm vaccine Abrysvo cho phụ nữ mang thai có thể giúp trẻ sơ sinh miễn dịch đối với RSV trong 6 tháng đầu đời.
bắt đầu từ ngày một tháng chín tới những chương trình
Những chiếc xe scooter điện sẽ chính thức bị cấm trên đường phố Paris của Pháp.
Lệnh cấm này được thực hiện theo sau một cuộc trưng cầu ý dân do thành phố tổ chức vào hồi tháng 4 vừa qua.
Với kết quả là 89% cử tri đồng ý cấm phương tiện này tham gia giao thông.
Và vào thời điểm này, các nhà kinh doanh xe scooter điện đang thu hồi nốt những chiếc xe còn lại trong tổng số 15.000 chiếc.
Trước khi chúng chính thức biến mất tại thủ đô của nước Pháp.
Những du khách muốn lang thang qua những con phố của kinh đô ánh sáng trên một chiếc scooter điện.
Sẽ chỉ còn một tuần để trải nghiệm dịch vụ này trước khi những chiếc scooter điện bị cấm vĩnh viễn tại Paris.
Chie, một trong những công ty cung cấp dịch vụ cho thuê scooter điện, đã thu hồi 400 chiếc xe mỗi ngày trong 2 tuần qua.
Tuy nhiên, công ty cho biết họ sẽ thay thế vào đó bằng 5.000 xe đạp điện thân thiện với môi trường.
Chúng tôi đã cố gắng thuyết phục người dân Paris rằng scooter điện là một lựa chọn tốt trong số các phương tiện giao thông.
Nhằm tránh ùn tắc cũng như cung cấp một phương tiện bền vững với môi trường.
Đáng tiếc là nỗ lực đó đã không thành công và giờ chúng tôi buộc phải loại bỏ những chiếc xe này.
Tuy nhiên, thay vào đó, chúng tôi muốn mời người dân Paris trải nghiệm một phương tiện mới, đó là 5.000 chiếc xe đạp được đặt ở khắp thành phố.
Thật ra ở Paris hay bất cứ thành phố nào khác, vẫn còn nhiều tranh cãi xung quanh việc chấp nhận xe scooter điện tham gia giao thông.
Tính riêng tại Paris vào năm 2022, có 3 người tử vong và 459 người bị thương do tai nạn scooter điện.
Tăng so với 2 năm trước đó.
Ngoài tình trạng người sử dụng phương tiện đi ẩu như sai làn, vượt quá tốc độ.
Việc các xe scooter điện đỗ bừa bãi gây cản trở giao thông cũng là lý do khiến phần lớn người dân Paris phản đối loại phương tiện này.
Điều khiến tôi sợ hãi là khi thấy hai, thậm chí là ba người cùng đi trên một chiếc scooter điện.
Họ đeo tai nghe, chạy cả trên làn đường dành cho xe buýt.
Có bấm còi, họ cũng không nghe thấy.
Thật tốt khi chính quyền đã có giải.
Pháp ngăn chặn điều này.
Với việc chấm dứt sự hiện diện của xe scooter điện trên đường phố từ ngày 1 tháng 9.
Paris sẽ trở thành thủ đô châu Âu đầu tiên cấm hoàn toàn phương tiện này.
Thưa quý vị, với sự phát triển của xã hội hiện đại.
Mạng xã hội đang trở thành nơi dành cho người lớn tuổi tạo sức ảnh hưởng và tỏa sáng theo cách riêng của mình.
Họ chia sẻ những nội dung bổ ích.
Với các chủ đề khác nhau, từ việc tập thể dục, ăn uống thế nào là tốt cho sức khỏe.
Đến xây dựng phong cách thời trang nhằm giúp những người lớn tuổi luôn tự tin và sống khỏe mạnh.
Trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng chúng tôi gặp gỡ một số cụ ông, cụ bà nổi tiếng trên mạng xã hội ở nhiều quốc gia.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
TikTok chỉ dành cho người trẻ tuổi.
Những người lớn tuổi có ảnh hưởng ở Trung Quốc đang chứng minh điều ngược lại.
Những bà cô thời trang Bắc Kinh trong độ tuổi từ 68 đến 77.
Họ quảng bá thời trang, sản phẩm làm đẹp và cả sách nữa.
Họ đang ghi hình để phát sóng trực tiếp trên các nền tảng mạng xã hội.
Người hâm mộ yêu mến họ vì gu ăn mặc từ đầu đến chân.
Chỉ riêng trên nền tảng TikTok, họ có hơn 2 triệu lượt theo dõi.
Với tuổi của những người theo dõi trung bình là 50.
Ở Trung Quốc, những người có ảnh hưởng này đang giúp thách thức định kiến cố hữu.
Rằng ông bà phải ở nhà.
Nhà hoặc giúp đỡ việc gia đình bằng cách dọn dẹp, nấu nướng.
Và trông cháu cho con của họ đi làm.
Bình luận tôi thích nhất là "Tôi muốn sống như bạn ở tuổi của bạn."
Nếu có ai đó nói rằng bạn quá gầy, nhìn không đẹp thì cứ kệ bình luận đó thôi.
Một cụ bà nổi tiếng khác trên Instagram với 1,8 triệu người theo dõi.
Là bà Hoan McDonald, 76 tuổi, người Canada.
Bà có biệt danh bà ngoại cơ bắp.
Nhờ tập luyện và chế độ ăn lành mạnh.
Mà bà đã giảm được 28 kg.
Bà thường chia sẻ trên trang cá nhân của mình.
Những kinh nghiệm về chế độ ăn và tập luyện.
Bà được những người theo dõi khen ngợi và lấy làm hình mẫu phấn đấu.
Không có phép màu nào cả.
Tất cả đều là nhờ tập luyện.
Nhưng hãy làm khi bạn thực sự yêu thích nó.
Nếu bạn có thể tập luyện một cách tự nguyện, thoải mái.
Bạn sẽ đẹp và khỏe mạnh hơn.
Nhiều cụ ông cụ bà khác dù đã.

Có sức ảnh hưởng lớn trên mạng xã hội.
Nhờ tinh thần lạc quan và truyền những năng lượng tích cực đến với người xem.
Cụ bà Licia Firth là người cao tuổi nhất.
Có ảnh hưởng lớn trên mạng xã hội ở Italia.
Với hơn 220.000 người theo dõi trên Instagram.
Cụ Licia Firth đến với Instagram như một cái duyên.
Sau khi chồng mất, cháu nội của cụ đã chụp ảnh.
Và đăng lên Instagram để cụ đỡ buồn và không cảm thấy cô đơn.
Những phản hồi về các bức ảnh được đăng lên tích cực đến mức.
Cụ Licia và cháu trai quyết định lập một kênh Instagram chuyên nghiệp.
Nơi cụ thường xuyên đăng những bức ảnh mới về cuộc sống vui vẻ hàng ngày của mình.
Tôi thực sự đã thử mọi cách để khiến bà cười trở lại.
Trong đó có cả việc đưa ảnh bà lên Instagram.
Và cách này đã vượt quá mọi mong đợi của tôi.
Tôi không bao giờ nghĩ rằng bà của tôi sẽ trở nên nổi tiếng như vậy.
Bởi vì lúc đầu chúng tôi chỉ chơi cho vui.
Cuộc sống quá ngắn để buồn, bạn cần.
Biết chính mình và đối mặt với cuộc sống với nụ cười trên môi.
Tôi cố gắng phớt lờ những suy nghĩ tiêu cực và loại bỏ chúng hoàn toàn khi có thể.
Những cụ ông cụ bà có ảnh hưởng lớn trên mạng xã hội đã chứng minh rằng.
Tuổi tác chỉ là những con số.
Và các nền tảng như TikTok, Instagram không chỉ dành cho giới trẻ.
Những người cao tuổi cũng có những ảnh hưởng của riêng mình.
Và có những đóng góp tích cực cho xã hội.